Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn sáng nay, các câu hỏi tại sao dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông bị chậm đi vào hoạt động?
Một số dự án công trình giao thông bị đối vốn cao so với tổng vốn đầu tư ban đầu là những vấn đề làm nóng nghị trường Quốc hội được các đại biểu quan tâm và chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông được phê duyệt từ năm 2009, bị đội vốn từ 8.679 tỷ đồng lên 18.001 tỷ đồng.
Điều đáng nói là đến nay, dự án này vẫn chưa đi vào vận hành thương mại.
Đại biểu Bùi Văn Xuyền đề nghị xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan đến việc này.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết, nguyên nhân đội vốn là do từ năm 2009 đến năm 2012.
Nền kinh tế vĩ mô có nhiều biến động, phát sinh công tác giải phóng mặt bằng, các nguyên vật liệu xây dựng phục vụ cho dự án.
Sắp tới chắc chắn rằng các cơ quan như là thanh tra, kiểm toán và thậm chí là cơ quan điều tra của Bộ Công an cũng sẽ vào cuộc.
Để làm sáng tỏ là các cái vấn đề phát sinh đúng sai.
Nếu mà những đơn vị nào làm sai chủ quan thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chúng tôi đang chỉ đạo ban quản lý dự án đường sắt cố gắng là cùng với các đơn vị có liên quan sớm vận hành cái đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Và sau khi mà vận hành thì chúng ta sẽ tiến hành các cái thủ tục liên quan đến công tác quyết toán, kiểm toán và xử lý các cái số liệu có liên quan.
Sau khi kiểm toán 61 dự án BOT giao thông.
Kiểm toán nhà nước kiến nghị giảm 220 năm thu phí của 61 dự án này.
Tuy nhiên trước đó, hai Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng như Bộ Giao thông lại cho rằng kiểm toán nhà nước không được kiểm toán các dự án BOT giao thông vì đây là dự án của các nhà đầu tư tư nhân.
Vì sao hai bộ không muốn kiểm toán các dự án BOT giao thông?
Và nếu kiểm toán nhà nước không kiên quyết thì dân có phải trả tiền oan cho 222 năm của 61 dự án này không?
Và vấn đề thứ ba là có lợi ích.
Nhóm ở đây không. Ngay từ khi dự án BOT triển khai, Bộ Giao thông đã mời kiểm toán và chủ các cái doanh nghiệp BOT cũng đã trực tiếp mời kiểm toán vào cuộc để kiểm toán.
Chứ không phải là như thông tin nói rằng Bộ Giao thông là không cho, không đồng ý cho kiểm toán vào.
Cái số liệu 220 mấy năm này là đúng, nhưng mà nó đúng với cái dự án được duyệt.
Còn cái số liệu thực tế quyết toán và cho thu phí thì giảm chứ không phải là như số liệu của kiểm toán.
Cũng liên quan đến các dự án đội vốn, đại biểu Nguyễn Hữu Cầu cho rằng.
Không phải chỉ có 5 dự án đường sắt bị đội vốn, ngoài ra còn có những dự án khác nữa.
Dự án cái đường ven biển Dung Quất Sa Huỳnh là 6 lần điều chỉnh và tăng mức đầu tư là lên 3.956 tỷ.
Rồi dự án hệ thống thủy lợi Tân Mỹ của Ninh Thuận điều chỉnh 3 lần, tăng 2.687 tỷ đồng.
Rồi dự án tỉnh lộ là Lộ Tẻ và Rạch Rỏi là 3 lần.
Tăng 147 tỷ.
Trong 3 dự án mà đại biểu Cầu phản ánh thì có 2 dự án là do địa phương quản lý.
Tất cả các cơ quan có Bộ Giao thông rồi các bộ làm chủ đầu tư các dự án và Ủy ban nhân dân các địa phương.
Đều phải có trách nhiệm là căn cứ vào kết quả kiểm toán để chúng ta rà soát và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Nếu do chủ quan mà vi phạm.
Ngày mai, các đại biểu tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.